Trước tình hình phức tạp của dịch bệnh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An quyết định giãn cách xã hội toàn bộ thành phố Vinh theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ, thời gian từ 0 giờ ngày hôm nay, ngày 17 tháng 6.
Quyết định trên được đưa ra tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nghệ An chiều ngày 16 tháng 6, sau khi địa phương này xác nhận thêm 2 ca dương tính.
Từ ngày 13 tháng 6 đến nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã ghi nhận 4 ca dương tính với COVID-19, thành phố Vinh có 3 trường hợp, huyện Diễn Châu có 1 trường hợp. Đặc biệt, bệnh nhân thứ 11.440 ở thành phố Vinh chưa rõ nguồn lây.
Trước tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh đang diễn biến hết sức phức tạp, Chủ tịch UBND tỉnh Nghệ An yêu cầu các cấp, ngành, địa phương tập trung nhân lực, vật lực để khống chế, kiểm soát, không để dịch bệnh lây lan rộng trong cộng đồng.
Để ngăn chặn nguồn lây, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An quyết định giãn cách xã hội toàn bộ thành phố Vinh theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ từ 0 giờ ngày 17 tháng 6 cho đến khi có quyết định mới.
Với huyện Diễn Châu, quyết định cách ly những địa bàn nào sẽ được Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh đưa ra sau khi làm việc với Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID.